Hôm nay là ngày đầu tiên Hà Nội triển khai việc thiết lập 22 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn ra vào thủ đô.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào thành phố trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 đang có những diễn biến hết sức phức tạp trong cả nước.
Đặc biệt là các tỉnh thành phía Nam.
Việc triển khai các chốt phải đảm bảo chặt chẽ nhưng không được để xảy ra tình trạng ngăn sông cấm chợ gây phiền hà đến các hoạt động chính đáng của người dân.
Đó là yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận.
Đây là một trong 22 chốt kiểm dịch tại cửa ngõ từ Bắc Ninh, Bắc Giang về Hà Nội, nằm trên tuyến quốc lộ 18, đoạn qua km 8+100.
Ngay từ 6 giờ sáng, các lực lượng chức năng đã có mặt để cắm chốt làm nhiệm vụ. Trong đó, đặc biệt chú ý các phương tiện từ các khu vực có dịch.
Cái đấy là đương nhiên là rất tốt và nó sẽ hiệu quả để nhà nước mình kiểm soát được cái dịch cho tốt.
Không bị bùng.
Còn tại chốt kiểm dịch số 2, tại khu vực trạm thu phí Pháp Vân, Cầu Rẽ, một số phương tiện vận tải đến từ Hà Nam, Quảng Nam đã phải quay đầu theo đúng quy định của thành phố.
Ngoài ra, theo các cơ quan chức năng, tại mỗi điểm chốt sẽ chủ yếu dừng các phương tiện vận tải hành khách.
Tất cả hành khách và lái xe sẽ được kiểm tra và khai báo y tế. Đồng thời sẽ lấy mẫu test nhanh ngẫu nhiên hành khách và lái xe trên các chuyến xe khách.
Ta cắm chốt nhưng mà không phải là chốt cứng, không phải là làm như là ngăn sông cấm chợ.
Đảm bảo trong hoạt động hết sức linh hoạt và đảm bảo cho các hoạt động kinh doanh vận tải, các hoạt động của những cái nhu cầu thiết yếu vẫn được bình thường.
Quan trọng là qua quá trình đốt này chúng ta phải phát hiện và ngăn chặn các cái trường hợp mà có mầm bệnh đi vào Hà Nội.
Thì cái này do vậy mà thành phố chỉ đạo là đảm bảo nếu có điều kiện.

Đảm bảo xét nghiệm nhanh 100%. Cái này do mới chưa kịp chuẩn bị nhưng mà Sở Y tế sẽ đảm bảo đủ các cái điều kiện để xét nghiệm toàn bộ những người vào Hà Nội.
Công an tp Hà Nội khuyến cáo người dân thực hiện nghiêm biện pháp 5K và chấp hành đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ đạo của thành phố và trung ương.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông, vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt, người dân cần chú ý.
Khi qua mỗi chốt đều phải bắt buộc có giấy xét nghiệm âm tính và các giấy tờ liên quan, đề phòng các trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.